Các tỉnh như Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định và cả Ninh Bình vẫn còn có mưa nhỏ dài rác nhưng nền nhiệt đêm thì không còn giảm thêm nữa.
Nhiệt độ thấp nhất trong đêm nay ở khu vực vùng núi phía Bắc phổ biến trong khoảng từ 15 đến 17 độ, một số nơi thậm chí chỉ còn từ 12 đến 13 độ, trong khi ở khu vực đồng bằng nhiệt độ là từ 17 đến 19 độ.
Sang đến ngày mai, khi mà khối không khí lạnh vẫn suy yếu thêm, được đà vùng áp thấp phía Tây sẽ phát triển và mở rộng hơn về phía đông.
Khiến cho khu vực phía Đông Bắc Bộ về trưa và chiều trời sẽ mỏng mây và hửng nắng nhẹ, nên nhiệt cao nhất trong ngày mai sẽ tăng lên ngưỡng 22 hai 25 độ.
Còn ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ do chịu ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây, trời có nắng sớm, mức nhiệt cao nhất trong ngày ở các tỉnh như Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La hay là cả khu vực Hòa Bình sẽ ở mức từ 26 đến 28 độ.
Không khí lạnh yếu đi, vùng áp thấp phía Tây phát triển và mở rộng về phía đông. Dù yếu nhưng nó cũng.
Đối với khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế, trong sáng ngày mai vẫn còn có mây nhiều, đến trưa và chiều mây sẽ giảm nhanh và có nắng.
Nền nhiệt ngày vì thế mà cũng tăng nhanh lên mức 24 đến 26 độ cho khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh và phổ biến mức nhiệt từ 27 đến 30 độ cho khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong khi đó ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, ngày mai trời vẫn có nắng sớm.
Và nền nhiệt ngày duy trì mức cao trong khoảng từ 32 đến 33 độ.
Dưới tác động của khối không khí biển ổn định, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thời tiết tiếp tục khô nóng, không có mưa.
Với nhiệt độ có xu hướng tăng dần, trưa chiều mai nhiệt độ sẽ chạm ngưỡng 33 độ ở khu vực Tây Nguyên.
Còn đối với Nam Bộ, nắng nóng 35 36 độ vẫn xuất hiện nhiều nơi ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Trong khi ở các tỉnh miền Tây, nhiệt độ phổ biến mức từ 33 đến 34 độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn trên 10 km, gió Nam đến Đông Nam cấp 3, nhiệt độ là từ 25 đến 31 độ.
Và trời không mưa. Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, tầm nhìn trên 10 km, gió đông bắc đến đông cấp 4, nhiệt độ trong khoảng từ 26 đến 32 độ.
Và sau đây sẽ là thông tin dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.